Và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Quý vị và các bạn thân mến, liên quan đến vụ việc dì ghẻ dạy học con chồng đến tử vong.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa có kết luận giám định pháp y về nguyên nhân tử vong của cháu Nguyễn Thái Vân A.
Do phù phổi cấp và sốc chấn thương.
Từ kết luận này có thể cho thấy dì ghẻ Võ Nguyễn Quỳnh Trang khó có thể thoát tội sát hại người khác.
Và phải chăng tội danh của người cha đẻ cũng phải thay đổi từ che giấu tội phạm sang tội sát hại người với vai trò đồng phạm?
Đúng như kiến nghị của luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại.
Ngày 16 tháng 2, liên quan đến vụ nạn nhân NTVA bị tác động vật lý đến tử vong ở quận Bình Thạnh.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại cho biết.
Vừa kiến nghị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985, cha ruột của cháu NTVA.
Cụ thể, luật sư kiến nghị thay đổi khởi tố bị can Thái từ tội che giấu tội phạm sang tội sát hại người với vai trò đồng phạm.
Đơn kiến nghị dài 3 trang A4 vừa được cơ quan điều tra tiếp nhận.
Được luật sư phân tích nhiều điểm pháp lý liên quan đến hành vi của bị can Thái.
Cụ thể, luật sư cho rằng bé NTVA hoàn toàn lệ thuộc.
Và không dám có hành vi phản kháng đối với hành động tác động vật lý của Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1996, ngụ Gia Lai.
Địa điểm xảy ra hành vi phạm tội là một căn hộ khép kín và người mà bé NTVA trông cậy là cha mình.
Tuy nhiên, người cha này đã đồng thuận với hành vi thượng cẳng tay hạ cẳng chân của Tràng.
Trong căn hộ, Thái là người cài đặt camera, truy cập bằng điện thoại của mình.
Nên bất cứ lúc nào Thái cũng có thể theo dõi hoạt động của Trang và Va.
Theo dõi lại các dữ liệu camera mà cơ quan điều tra có được.
Thì hành động phạm tội của Trang xảy ra liên tiếp, nhiều ngày trong thời gian ngắn.
Với mức độ ngày càng tăng cấp, dã man hơn và đỉnh điểm là ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Các hành động ngày hôm trước gây ra thương tích cho VA chưa kịp lành.
Thì Trang lại tiếp tục gây thương tích cho bé.
Do đó, các chấn thương do Trang gây ra cho nạn nhân trước ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Có khả năng đã tác động ảnh hưởng đến nguyên nhân tử vong của va.
Nếu tách rời hành vi của Trang để xử lý thành hai tội danh.
Là chưa thỏa đáng, cần xem xét xử lý hành vi làm nhục.
Trong khoảng thời gian trước ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Là tình tiết tăng nặng, định khung trong tội sát hại người.
Với bị can Thái, Thái phải cùng chịu trách nhiệm chung với Trang.
Về hành vi thượng cẳng tay, hạ cẳng chân với trẻ.
Trang nhận thức được rằng bất cứ lúc nào Thái cũng nhìn thấy được Trang.
Tác động vật lý bé qua camera.
Do đó, trường hợp hành vi tác động vật lý lên VA của Trang.
Được xem xét xử lý chung tội sát hại người.
Thì Thái cũng phải cùng chịu trách nhiệm với Trang.
Về tội sát hại người với vai trò đồng phạm.
Cạnh đó, Thái xóa dữ liệu camera là để tiêu hủy chứng cứ.
Liên quan đến hành vi phạm tội của mình.
Nên không thể xử lý Thái về hành vi che giấu tội phạm.
Đồng thời luật sư cũng kiến nghị cơ quan điều tra đề nghị pháp y.
Giải thích về các dấu vết thương tích trên người nạn nhân.
Vết thương gây ra ngày 22 tháng 12 năm 2021.
và trước ngày hai mươi hai tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
Vết thương nào là nguyên nhân chính dẫn đến tử vong?
Vết thương khác có tác động ảnh hưởng như thế nào đến nguyên nhân tử vong.
Trước đó, cơ quan điều tra có thông báo cho mẹ của bị hại.
Về kết luận giám định nêu nguyên nhân chết của va.
Là do phù phổi cấp và sốc chấn thương.
Hiện cơ quan tố tụng có các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt để tạm giam đối với Trang.
Về tội sát hại người và làm nhục người khác.
Còn Thái về tội làm nhục người khác và che giấu tội phạm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Thái sau khi ly dị.
Sống chung như vợ chồng với Trang cùng con gái 8 tuổi.
Quá trình sống chung, Trang nhiều lần thượng cẳng tay.
Hạ cẳng chân cháu A bằng tay, cây, roi.
Thái nhiều lần chứng kiến mà không ngăn cản.
Thậm chí có lần Trang làm nhục cháu A.
Thì Thái có cùng chửi mắng và tác động chân tay.
Phục hồi dữ liệu camera tại căn hộ mà Thái đã xóa.
Để tránh phát hiện của cơ quan chức năng.
Công an xác định từ 14 h đến 18 h ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đã liên tục dùng tay chân tác động vật lý.
Khiến cháu Va tử vong.
Được biết, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ.
Chi hội trưởng chi hội luật sư.
Thuộc Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm.
Phó chủ nhiệm câu lạc bộ tư vấn hỗ trợ trẻ em.
Cấp trung ương vẫn đang miệt mài.
Đọc từng trang tài liệu.
Ra soát từng tình tiết dù là nhỏ nhất của vụ án.
Để làm những gì tốt nhất có thể cho nạn nhân.
NTVA và gia đình.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ cho biết.
Ngay sau khi đi dự hội nghị từ Hà.

Luật sư đã thức cả đêm để đọc tài liệu.
Liên quan đến vụ việc này.
Vừa xuống sân bay có sóng điện thoại.
Thì thấy có đến 28 cuộc gọi nhỡ.
Điều đấy cho thấy vụ việc nóng cỡ nào.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ.
Được cho là tấm lá chắn thép.
Bảo vệ trẻ em.
Nữ luật sư cùng với các thành viên trong tri hội luật sư.
thuộc Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm.
Luôn đứng ra bảo vệ miễn phí.
Cho các bị hại là trẻ em.
Thậm chí, nhiều trường hợp người thân.
Đưa trẻ đến gặp, thấy hoàn cảnh.
Gia đình trẻ khó khăn, bà còn lấy.
Tiền túi ra cho.
Ở cái tuổi 66, lẽ ra được nghỉ ngơi.
Vui vầy bên con cháu.
Nhưng luật sư Ngọc Nữ với cường độ.
Và số lượng công việc như núi.
Cảm giác bà không biết mệt mỏi.
Nhắc đến vụ nạn nhân bị tác động.
Vật lý dẫn đến tử vong.
Mắt bà rưng rưng.
Luật sư Ngọc Nữ cho hay vết thương trên trán của bé.
Khâu đã lành, còn vết thương ở vai.
Bị đánh bằng roi mây, mưng mủ.
Như vậy là vết thương đã cũ.
Có nghĩa là người cha phải biết con gái của.
Mình bị đánh.
Luật sư Ngọc Nữ bức xúc nói.
Tình tiết tăng nặng đối với người cha là đê hèn.
Vì sau khi ly hôn thì người cha.
Là người giám hộ mà để con.
Bị dùng đòn roi dẫn đến tử vong.
Về ý thức chủ quan.
Người cha phải biết con gái bị đánh.
Người cha phải đồng ý.
Thì người nữ kia mới dám đánh con gái.
Theo luật sư Ngọc Nữ.
Hôm đấy vào buổi sáng, bà nhận được.
Một cuộc điện thoại nói là bà ăn sáng.
Cho no. Bà nghĩ.
Ủa, sao hôm nay lại quan tâm đến?
Mình như vậy trời? Chắc hôm nay.
Nhiều việc phải đến chiều mới xong.
Người kia nói, cô qua đây.
Con cho cô coi cái này.
Cô đừng có xỉu nhé.
Camera tại căn hộ quay được cảnh nạn nhân.
Bị dì ghẻ, thực hiện hành vi.
Dạy dỗ dã man. Người phục hồi.
Camera bị xóa coi mà cũng phải.
Khóc. Nạn nhân bị đánh.
Khoảng 4 tiếng đồng hồ bằng cây gậy.
Gỗ đặc. Mà nó cởi.
Quần áo của nạn nhân để đánh.
Mà cái đau lòng và trăn trở là mấy ngày nay.
Cô không ngủ được, đó là tại sao?
Nó lại đánh vào vùng kín của VA.
Rất nhiều. Luật sư Ngọc Nữ.
Xúc động nói, bà bật khóc.
Trước đó, trong quá trình điều tra.
Công an tp hcm xác định.
Khi sống chung như vợ chồng với.
Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985.

Cha ruột của bé Va.
Đáng nói là Thái nhiều lần chứng kiến Trang.
Tác động vật lý lên con của mình.
Thậm chí là có lần trong lúc Trang.
Dùng đòn roi với cháu Va.
Thì Thái cũng có chửi mắng và đánh.
Quyết định thuận tình ly hôn giữa.
Mẹ bé Va và bà Hát.
Và Nguyễn Kim Trung Thái ghi.
Bà Hát được quyền chăm sóc giáo dục con chung.
Vì quyền lợi của con khi cần thiết.
Một trong hai bên có quyền yêu cầu.
Thay đổi hoặc nuôi con.
Và mức cấp dưỡng nuôi con.
Tuy nhiên, Nguyễn Kim Trung Thái ngăn cản.
Không cho mẹ bé gặp con gái.
Vì không phát hiện ra việc bé bị hành hung.
Nên mẹ bé không biết là cô ấy.
Có thể làm đơn đòi lại.
Quyền nuôi dưỡng con gái.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ cho biết.
Chị em phụ nữ cần biết là nếu.
Bố bé nuôi không tốt.
Thì có thể kiện để đòi lại quyền nuôi dưỡng.
Chúng tôi sẵn sàng hướng dẫn.
Thủ tục để đảm bảo quyền lợi hợp pháp.
Cho các bà mẹ và trẻ em.
Cần sự giúp đỡ.
Chúng tôi cũng sẽ dán tờ rơi số điện thoại.
đường dây nóng một trăm mười một
Trợ giúp ở khắp nơi để người dân nhìn thấy.
Không để xảy ra chuyện tương tự.
Như vụ va nữa.
Công an xác định trong khoảng thời gian.
Từ 14 đến 18 giờ.
Ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đã liên tục tác động vật lý.
Dạy dỗ bằng roi vọt.
Khiến VA tử vong.
Sau khi cháu va tử vong.
Thái biết Trang có đánh cháu Va.
Nên đã có hành vi xóa bỏ dữ liệu camera.
Của căn hộ nhằm tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng.
Nữ luật sư từng thắt lòng tâm sự.
Tôi rất đau xót.
Khi nghe kết quả khám nghiệm pháp y thi thể.
Của nạn nhân.
Bác sĩ nói với tôi.
Trời ơi, da của nạn nhân mưng mủ nhiều lắm.
Tới mức như vậy là nạn nhân đã bị dùng.
Đòn roi từ lâu rồi mà không được.
Chữa trị. Để vết thương lâu như thế.
Người bố chắc chắn phải biết.
Nhưng anh ta cố tình che giấu là có tội rồi.